Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời.
Tiếp theo là mục ống kính công dân.
Đây là tiểu mục mở tiếp nhận và phản ánh các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân.
Để phản ánh những bức xúc của nhân dân qua hình ảnh mà người dân trực tiếp ghi hình.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình nhân dân.
số bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân.
Đã nhận được 19 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay, chúng tôi mời luật sư Hoàng Tùng, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình. Xin chào luật sư Hoàng Tùng, cảm ơn anh đã nhận lời tham gia chương trình. Vâng, chào chị Diệp Vân và chào khán giả của truyền hình Nhân dân. Thưa luật sư, ông Nguyễn Đình Thao ở Đào Viên, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh hỏi: năm 1995, gia đình ông có nộp tiền và nhận 450 m² đất tại thôn Thành Dền, xã Đào Viên, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh. Mục đích khai
cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc
hiểu thức và những thắc mắc của các bạn